Ngày 7 tháng 2, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái tổ chức hủy nổ thành công một quả bom khoảng 340 kg.
Tại xã Tân Lập, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái đã tiến hành đào, kiểm tra, xác minh đây là quả bom phá của Mỹ.
được sử dụng trong chiến tranh phá hoại miền bắc vào những năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám một nghìn chín trăm bảy mươi
Có đường kính 40 cm, dài 117 cm, trọng lượng khoảng 340 kg, vỏ bom còn tốt, rất dễ phát nổ gây nguy hiểm.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân, lực lượng chức năng đã lập kế hoạch canh gác 24 trên 24 giờ, tổ chức hủy nổ an toàn.